Theo thông tin từ VN Express, ngày 11 tháng 10, ông Lê Trần Ngọc Sơn, 50 tuổi, ngụ xã Long An, huyện Long Thành, đã nộp đơn đề nghị giải quyết thôi việc do có một số bức xúc trong nhà trường.
Lá đơn ký ngày 6/10 và xin nghỉ từ ngày 1/11 với lý do công tác trong một cơ sở giáo dục nhưng có quá nhiều điều phi giáo dục, nhất là vấn nạn dối trá, tôi cảm thấy không phù hợp nên nghỉ.
Lá đơn này hiện gây xôn xao trên nhiều diễn đàn về giáo dục.
Ông Sơn, với hơn 10 năm công tác tại trường tiểu học An Lợi cho biết, khoảng 4-5 năm trở lại trước đây, trường có nhiều sai phạm, tiêu cực.
Tháng 9 năm 2019, ông Sơn có tố cáo ông Nguyễn Thanh Tùng, hiệu trưởng trường tiểu học An Lợi cùng một hiệu phó do có nhiều vi phạm về thu chi, sử dụng quỹ phúc lợi không đúng quy định, vận động cha mẹ học sinh đóng góp mua sắm không đúng quy định, nhận học sinh trái tuyến.
Theo ông Sơn, trong các cuộc họp hội đồng sư phạm sau đó, khi ông nhắc đến các sai phạm và yêu cầu được giải quyết.
Ban giám hiệu trường thường không nghe.
Khi các cơ quan cao cấp trên làm việc với trường và giáo viên tố cáo, nhà trường lại tìm cách né tránh, đùn đẩy.
Mọi việc tôi phản ánh lại đâu vào đấy, tất cả như chìm xuống.
Tôi cảm thấy môi trường có quá nhiều dối trá, tôi quá mệt mỏi nên phải lên trường, gặp những người ấy nên xin nghỉ việc để nhẹ lòng, ông Sơn nói và dự định nghỉ ngơi một thời gian.
Ông Sơn làm giáo viên 24 năm nay, công tác tại hai trường trung học cơ sở ở huyện Long Thành và thành phố Biên Hòa trước khi về tiểu học An Lợi.
Về phía trường, ông Nguyễn Thanh Tùng.
hiệu trưởng tiểu học An Lợi, xác nhận ký chấp nhận đơn thôi việc của ông Sơn ngày 10 tháng 10. Quyết định được đưa sau cuộc họp gồm lãnh đạo trường, đại diện công đoàn, ban thanh tra nhân dân và tham khảo ý kiến cấp trên.
Nhà trường yêu cầu bộ phận kế toán làm việc với các cơ quan có thẩm quyền để giải quyết chính sách cho ông Sơn.
Theo ông Tùng, ông Sơn đã có nguyện vọng nghỉ ở trường từ đầu tháng 9 nhưng sau đó rút đơn.
Ông Tùng đánh giá lá đơn của ông Sơn có ngôn từ phản cảm, không phù hợp với tư cách nhà giáo.
Cũng theo ông Tùng, ông Sơn nhiều lần có phát ngôn không chuẩn mực trên mạng xã hội, thường mâu thuẫn với lãnh đạo trường.
Khoảng 2 năm trước, ông Sơn có khúc mắc với một hiệu phó khiến tình hình trường bất ổn. Sự việc khiến huyện đã điều chuyển hiệu phó này đến công tác ở một trường khác.
Về những tố cáo của ông Sơn với nhà trường, hiệu trưởng Tùng cho rằng một số có cơ sở nhưng nhiều nội dung kiểu vạch lá tìm sâu.
Ông Lê Văn Tiếp, Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Long Thành cho biết, sáng nay đã nắm được sự việc và đang yêu cầu ngành giáo dục báo cáo để có hướng xử lý phù hợp.
Thầy Sơn nhiều năm nay cũng có nhiều tâm tư, tuy nhiên việc đưa ra lý do để nghỉ việc tôi nghĩ không đúng bản chất và không phù hợp.
Chuyện hiệu trưởng nhà trường phê duyệt cũng chưa đúng quy trình.
Ông Tiếp nói, Ủy ban nhân dân huyện sẽ làm việc với các bên để tìm hiểu và có thông tin chính xác nhất.